Một địa chỉ được coi là đầu nậu chuyên cung cấp bình khí cười cho các quán bar, quán cà phê ở Hà Nội.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Hai Bà Trưng phối hợp với đội quản lý thị trường số 5.
Và công an phường Thanh Nhàn kiểm tra xử lý.
Tiến hành kiểm tra tại số nhà 6 ngõ 331 Trần Khát Chân, phường Thanh Nhàn.
Cơ quan chức năng thu giữ 80 bình khí cười không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cơ sở thuê ngôi nhà 4 tầng, chưng dụng tầng 1 và tầng 2 để chứa bình khí cười.
Khi các quán bar, cơ sở kinh doanh có nhu cầu, chủ cơ sở sẽ cho nhân viên vận chuyển đến tận nơi.
Lực lượng chức năng đã xử phạt tổng cộng 34 triệu đồng, trong đó 7,5 triệu đồng với lỗi không có đăng ký kinh doanh.
Năm triệu đồng cho lỗi không có giấy phép kinh doanh hàng hóa hạn chế kinh doanh và 4 triệu đồng cho các lỗi vi phạm khác.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục được điều tra mở rộng.